Tỉnh đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong nước thứ phát.
tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là bốn mươi bốn sáu trăm ba mươi bảy chín trăm mười một liều
Trong đó tiêm một mũi là 34 155 519 liều.
Tiêm mũi 2 là 10.482.392 liều.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, tính từ 18 h ngày 3 tháng 10 đến 6 h ngày
Bốn tháng 10 trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 6 ca dương tính mới.
Trong đó có 4 ca tại khu phong tỏa và 2 ca tại khu cách ly.
Và đó là thông tin tổng hợp về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng vào sáng ngày 3 tháng 10.
Tỉnh đã đón hàng nghìn người dân từ ngoài tỉnh về địa phương.
Giám đốc công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo và hướng dẫn người dân từ vùng dịch trở về nơi tập trung.
Để chủ động đón tiếp người dân, công an tỉnh và các ban ngành trong tỉnh.
Đã đưa bà con về tập trung tại trung tâm.
Văn hóa hồ nước ngọt.
Sau đó phân chia thành từng đoàn đưa người dân về các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau.
Riêng Sóc Trăng, bà con được đưa về khu cách ly tập trung tại các huyện, thị xã, thành phố.
Với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an cùng các ban ngành.
Bà con khi trở về quê đã nhanh chóng được đưa vào cách ly.
Không để tình trạng bà con tập trung và chờ đợi.
Ngành y tế cũng đã có phương án xét nghiệm nhanh nhất để bóc tách f.
Khẩn trương huy động toàn bộ lực lượng xét nghiệm.
Sau khi đã bố trí giải quyết vấn đề ăn nghỉ sinh hoạt cho bà con.
Còn tại tỉnh Phú Yên, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cũng đã được kiểm soát.
Ubnd tỉnh đã đồng ý đề xuất của Sở Y tế và các địa phương.
Nới lỏng các biện pháp giãn cách, trở lại trạng thái bình thường mới.
Kể từ giờ ngày năm tháng mười.
Sẽ áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
mười chín trong tình hình mới
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực phong tỏa.
Theo quy định.
Không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, gây tâm lý hoang mang trong cộng đồng xã hội.
Tin giả, sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19 được đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Còn tạo ra nhiều tác động tiêu cực ở những mức độ khác nhau.
Đối với công tác phòng chống dịch.
Và với hành vi này.
Một cô gái sinh năm 1995.
Ở xã Kim Hoa, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Mời đến để làm việc.
Vào ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện người này.
Sử dụng tài khoản cá nhân.
Tên là Nguyễn Mai Hương.
Đăng tải bài viết có nội dung là.
Công ty bao bì Cửu Long, Phúc Thắng, Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Có 10 ca dương tính với covid.
Trên nhóm Facebook có tên là.
Khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi đăng tải.
Nội dung trên đã thu hút nhiều lượt bình luận.
Chia sẻ gây hoang mang trong nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Phúc Yên đã xác định đây là thông tin sai sự thật.
Và đã mời chị này đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an.
Người này thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân.
Đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Và gỡ bỏ các nội dung đăng tải không đúng sự thật.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên Facebook.
Hiện công an thành phố Phúc Yên.
Đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai nhân viên y tế.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này.
Là đã tuồn thuốc điều trị COVID ra ngoài.
Bán cho người dân.
Và được biết thì Monopiravir.
Là thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành.
Ở Việt Nam.
Nguyễn Văn Thừa.
Là nhân viên khoa dược của trung tâm y tế.
Quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác.
Tại trung tâm y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thương đã móc nối.
Cấu kết với Thảo lấy thuốc.
Để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook.
và bán lại cho người khác.
Với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra.
Cả hai là bạn thân với nhau.
Và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc covid mười chín.
Đang điều trị ở nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường.
Để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế.
Mà trước đó lực lượng chức năng.
Tại nhiều địa phương cũng đã phát hiện.
Và thu giữ nhiều loại thuốc.
Được giao bán là điều trị covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn.
Người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc.
Thấy nhiều người đăng bán.
Thì là em cũng vào bắt chiếc để bán.
Anh cho biết là các loại thuốc này có tác dụng phụ gì không?
Cái này em cũng không rõ.
theo cơ quan chức năng
những người bán thuốc
Những hộp thuốc như thế này.
Các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường.
Có thể lên tới 3 triệu đồng.
Nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị covid.
19 trong giai đoạn thử nghiệm.
Cho người khác.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm.
Tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc.
Trái phép, bán thuốc đang trong giai đoạn kiểm nghiệm.
Thì người vi phạm.
Với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng.
Theo quy định.
tại nghị định số một trăm mười bảy
Về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19.
Đang trong giai đoạn thử nghiệm này.
Mà dẫn đến hậu quả người sử dụng.
Thiệt mạng hoặc là thương tích từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị.
Truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm.
Về khám chữa bệnh.
Cấp phát, sản xuất, bán thuốc.
Và cung cấp dịch vụ y tế khác.
Theo điều 315 của Bộ luật Hình sự.
Với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Trường hợp làm chết nhiều người.
Thì hình phạt có thể là phạt tù.
Từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe.
Và tính mạng của người dùng.
Vì vậy mỗi người dân không nên tích trữ.
Hoặc mua thuốc khi chưa được sự hướng dẫn.
Của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở.
Để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Sáu đối tượng hung hăng.
Mang nhiều hung khí nguy hiểm.
Đi giúp bạn đánh người khác để trả thù.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười chín h ngày ba mươi một tháng ba
Tại xã Yada Y Ním xảy ra mâu thuẫn.
Cãi nhau với Iniko.
Vì sợ bị Inico đánh.
Nên Y Ním đã gọi điện cho các đối tượng còn lại.
Để giúp mình.
Khi đi, nhóm này mang theo hai dao dựa.
Và năm cây sắt tròn.
Chiều dài từ 1,2 đến 1,4 mét.
Sau khi đến gặp Iniko.
Cả nhóm đã cầm dao dựa lao vào chém.
Ba nhát vào tay chân và đầu nạn nhân.
Gây án xong cả nhóm đã lên xe máy đi về.
Rất may Inico sau đó được người dân kịp thời.
Đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Khoan và Y Henry.
Cùng với 10 năm tù giam.
Y Nim 9 năm, Y Phôn 8 năm 6 tháng.
Ikun 8 năm và Isun.
Là 4 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội giết người.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng vừa phá chuyên án điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình sinh năm 2000.
Ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an nhận được tin báo của nạn nhân.
Về việc chị bị một đối tượng giả danh người quen.
Nhắn tin vay tiền.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 7 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên.
Đối tượng này đã lừa đảo của một người phụ nữ khác.
Ở xã Tây Hồ.
Số tiền là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại.
Công an huyện Thọ Xuân đã tập trung xác minh điều tra làm rõ.
Và lập án đấu tranh.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình.
Là thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai nhận do nghiện chơi game trên mạng xã hội.
Và nợ nần nhiều.
Nên Bình đã lên mạng xã hội lấy ảnh của người khác.
Làm ảnh đại diện trang cá nhân của mình.
Để mạo danh và hỏi vay tiền.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thì công an tỉnh Hậu Giang.
Nhận được nhiều tin báo của người dân.
Bị đối tượng giả mạo tài khoản mạng xã hội.
Zalo của người quen để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nhắn tin.
Và đây là một trong những hình thức lừa đảo không mới.
Nhưng rất tinh vi.
Chỉ cần mất cảnh giác là người dân sẽ sụp bẫy và mất tiền.
Vất vả đi làm trong lúc dịch bệnh.
Lại bị lừa đảo mất tiền.
Là tình trạng của anh Mai Ni Em.
Nhân viên bưu tá ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, anh Niem cho biết.
Cách đây vài ngày có nhận được tin nhắn.
Từ một tài khoản Zalo có ảnh và tên.
Của một người quen hỏi mượn tiền.
Vì tài khoản ngân hàng của người này bị lỗi.
Không giao dịch được.
Tin tưởng, trong buổi sáng, anh liên tiếp dùng điện thoại.
Chuyển ba lần với số tiền 5 triệu đồng.
Qua hai tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp. Cũng như là khách hàng quen rồi em giao đồ này kia rồi nhờ chuyển rồi gửi lại á, rồi em cũng đang đi làm em sơ ý rồi em cũng không có nghĩ là tài khoản bị hack nick. Tại lúc trước thì đó giờ thì chỉ có em thấy chỉ có Facebook thôi.
Chưa thấy nên em cũng không có nghi ngờ nhiều. Cũng vì mất cảnh giác.
Mà anh Nguyễn Ngọc Cảnh.
Chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đã chuyển hai lần tiền.
Tổng cộng 4 triệu đồng.
Theo nội dung tin nhắn hỏi mượn tiền.
Từ tài khoản Gia lô có tên và hình ảnh.
Giống người đồng nghiệp.
Lúc đầu là nó nhắn là tôi đang bận việc.
Sợ vợ biết gì đó.
Rồi cho nên nó không dám bắt máy.
Rồi lần thứ hai tôi điện nữa.
Thì nó mới bận là nó gửi hình ảnh.
Gửi hình ảnh công việc nó làm á.
Nhưng mà cái hình ảnh trong cái công việc nó làm.
Là nó đâu đúng ngay chân bạn của tôi.
Thống kê của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hậu Giang, khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đã ghi nhận 9 trường hợp bị lừa.
Bằng thủ đoạn giả danh tài khoản Gia lô.
Hỏi mượn tiền với tổng số tiền.
Bị chiếm đoạt trên 20 triệu đồng.
Khi mà cái số điện thoại mà.
Nào đó mà bà con không còn sử dụng.
Thì bà con nên xóa luôn cái là.
Cái tài khoản trên mạng xã hội.
Đã được đăng ký trước đây.
Hoặc là thay đổi những thông tin bảo mật.
Tài khoản Zalo.
Bằng cái số điện thoại mới.
Trường hợp mà phát hiện.
Có người giả mạo.
Thông tin tài khoản của mình.
Trên mạng xã hội.
Thì bà con nên là thông báo.
Cho những người thân quen của mình biết.
Để phòng ngừa.
Đồng thời là báo cho cơ quan chức năng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Hiện nay, ngoài thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
Các đối tượng còn chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng bằng cách nhắn tin mượn tiền, vay tiền.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác.
Để không mắc bẫy lừa đảo của tội phạm.
Công an quận Tân Phú, thành.
Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ cháy tại một căn nhà.
Trên đường Lũy Bán Bích.
đã khiến cho một người thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương.
Xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 3 tháng 10.
Vào khoảng 20 giờ 10 phút.
ngày mùng ba tháng mười
Lửa bất ngờ bùng lên từ ngôi nhà số bảy trăm.
Lũy Bán Bích.
Người dân đã truy hô và thông báo đến chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin.
Đã huy động phương tiện đến hỗ trợ.
Triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Vụ cháy được khống chế.
Bốn người trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài.
Và chuyển đến bệnh viện điều trị.
Qua xác minh, anh Đỗ Như Khôi.
Sinh năm 1989.
Là người có mặt trong căn nhà trên đã tử vong.
Và tối cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Hiện công an đang khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cũng như thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Được biết thì căn nhà xảy ra vụ cháy.
Là nơi bán giày dép với nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Hiện nguyên nhân của vụ việc.
Đang được điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, luật phòng cháy chữa cháy.
Ban hành vào năm 2001.
Đã quy định lấy ngày 4 tháng 10 hàng năm.
Là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và trong những năm qua.
Dưới sự tham mưu hướng dẫn của lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa, phong trào toàn dân.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh.
Đã có nhiều chuyển biến sâu rộng.
Góp phần tích cực vào việc giảm thiểu số vụ cháy.
Cũng như thiệt hại do cháy gây ra.
Ngay từ địa bàn cơ sở.
Nhà tôi có bình chữa cháy.
Được phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang xây dựng.
Từ cách đây ít năm.
Đến nay gần 100% hộ gia đình trên địa bàn phường.
Đều tự trang bị các phương tiện chữa cháy.
Tại chỗ và luôn tuân thủ nghiêm.
Các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Còn đây là những chiếc xe tải nhỏ.
Được người dân hoán cải.
Để chuyên dùng cho việc tiếp nước chữa cháy.
Đây là sáng kiến từ mô hình.
Tổ xe tiếp nước do công an phường Cam Lộc.
Thành phố Cam Ranh tham mưu xây dựng.
Khi có các sự cố cháy nổ.
Xảy ra trên địa bàn.
Những chiếc xe này sẽ được huy động để tiếp nước.
Cho xe chữa cháy chuyên dụng.
Hoặc trực tiếp tham gia chữa cháy.
Từ ba thành viên với ba chiếc xe ban đầu.
Đến nay tổ xe tiếp nước chữa cháy.
Đã có 20 thành viên với 7 xe tiếp nước.
Lực lượng này sẽ trực tiếp tham gia.
Dập tắt nhiều đám cháy.
Ở cả trong và ngoài địa bàn phường.
Lực lượng công an phòng cháy chữa cháy của phường.
Cũng luôn hỗ trợ và báo.
Tập huấn cho anh em.
Khi xảy ra thì chúng ta.
Những lúc nào là chúng ta tiếp nước.
Và những nào chúng ta.
Nếu mà cái đường ngang ngõ hẻm ấy mà.
Cái xe lớn mà không vô được.
Thì dứt khoát là xe nhỏ chúng tôi.
Phải lợi dụng các địa hình địa vật.
Là luồn lách để vào.
Kịp thời cứu chữa.
Tuyên truyền đến từng cái tổ dân phố.
Từng cái hộ gia đình.
Các cái biện pháp tuyên truyền các cái luật.
Các cái quy định và những cái trách nhiệm.
Và nghĩa vụ của nhân dân.
Rồi của phường phải thực hiện những cái nhiệm vụ nào.
Để đảm bảo an toàn nhất.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhờ như vậy thì nhân dân phải nói là.
Hưởng ứng rất là tốt.
Và từ đó đến nay thì phải nói là nhà nào cũng có bình chữa cháy.
Thậm chí có nhà cũng mua hai ba bình.
Thời gian qua, nhiều mô hình.
Điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy.
Được xây dựng và phát huy hiệu quả.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Ở cơ sở thường xuyên được huấn luyện.
Nghiệp vụ và diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy nhằm nâng cao.
Kỹ năng sử dụng các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cũng như khả năng hiệp đồng tác chiến.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong những năm qua, hơn 50.
Vụ cháy đã được lực lượng chữa cháy.
Tại chỗ và quần chúng nhân dân.
Dập tắt ngay từ khi mới phát sinh.
Nhiều vụ cháy do có sự phối hợp chặt chẽ.
Nhịp nhàng giữa lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đã góp phần làm giảm thiệt hại về người.
Và tài sản cho nhân dân.
Đội phòng cháy cháy.
Có thể nói là nhiều cái mô hình.
Mới được ra đời.
99 là được ra đời.
Và hàng năm đều có đánh giá.
Tổng kết phân loại.
Trong đấy chúng ta thấy rằng là cái.
Ý thức trách nhiệm của người dân.
Thế rồi là lực lượng nòng cốt.
Đặc biệt là dân phòng.
Các cái thôn, tổ dân phố.
Đã được kiện toàn.
Đoàn được trang bị phương tiện.
Bồi dưỡng nghiệp vụ.
Tham gia tích cực.
Ngay từ ban đầu khi có cháy nổ xảy ra.
Đã góp phần trong cái việc hạn chế.
Tình hình cháy trên nổ trên địa bàn.
Để phát huy tốt hiệu quả phong trào toàn dân.
Tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cần quan tâm chỉ đạo đầu tư hơn nữa.
Nhằm đưa phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Phát triển có chiều sâu.
Chất lượng, phát huy hiệu quả sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị.
Đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới.